Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo Phan Thị Kim Huệ.
Chú tại tỉnh Bình Dương, 6 năm tù về tội môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Mai Đình Hồng, chú tỉnh Bình Dương, 2 năm 6 tháng tù.
Bùi Văn Hữu, chú tỉnh Bình Phước, 2 năm tù treo cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, vào tháng 5 năm 2021, khi biết có hai người phụ nữ trú tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Có ý định sang Campuchia làm việc, Huệ đã hứa hẹn sẽ đưa qua Campuchia làm nhân viên phục vụ quán karaoke.
Với mức lương từ 70 đến 100 triệu đồng.
Đến ngày 26 tháng 5 năm 2021, tại khu vực xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Huệ đã có hành vi môi giới cho Hồng và Hữu.
Tổ chức cho hai người phụ nữ này xuất cảnh trái phép để thu lợi bất chính số tiền 6,5 triệu đồng.
Hồng thu lợi 2,5 triệu đồng và Hữu thu lợi 4 triệu đồng.
Ngoài ra, Huệ còn tổ chức môi giới cho một số người khác xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Tại Lào Cai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công hai đối tượng.
Truy nã với tội danh cướp tài sản và bắt giữ người trái pháp luật.
Theo hồ sơ vụ án, Thảo Xeo Dơ và Sùng Xeo Báo cùng chú tại huyện.
Mường Khương, tỉnh Lào Cai, nhận lời của một đối tượng đi đòi nợ thuê với số tiền 2 tỷ đồng.
Đối với anh Lý A Tráng, chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng trên đã bắt giữ anh Tráng và uy hiếp người nhà.
Cướp số tiền khoảng 522 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 22 tháng 9 năm 2022, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công hai đối tượng trên.
Thêm một vụ tông xe và lực lượng làm nhiệm vụ khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra đã xảy ra tại Đà Nẵng.
Đối tượng Lê Hoàng, 17 tuổi, trú tại quận Hải Châu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu.
Khởi tố và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tối ngày 19 tháng 9, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện Hoàng điều khiển xe máy chở theo hai người bạn có hành vi lạng lách đánh võng.
Hò hét không đội mũ bảo hiểm gây mất an toàn giao thông nên áp sát ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, Hoàng cương quyết chống đối và tăng ga tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Hành vi của Hoàng đã khiến đại úy Võ Hồng Thuấn, tổ trưởng và thượng úy Nguyễn Văn Thọ.
Thành viên tổ công tác bị thương, xe mô tô công vụ bị hư hỏng phần đầu.
Cả ba thanh niên sau đó đều bị khống chế và khai nhận do có sử dụng rượu bia.
Lại không có bảng lái, sợ bị kiểm tra nên tăng ga đâm vào cảnh sát.
giả danh là công an và lên mạng
Công an và lên mạng làm quen tán tỉnh rồi chiếm đoạt tiền của các cô gái.
Trần Minh Thiều, trú tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đã bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố và bắt tạm giam.
Sau khi đặt mua một bộ trang phục của lực lượng cảnh sát nhân dân trên mạng.
Thiều đăng ký một tài khoản Facebook có tên Trần Minh Anh và tài khoản Zalo có tên Nam Anh.
Rồi đăng tải nhiều hình ảnh mặc cảnh phục.
Thiều đã làm quen với các cô gái nhằm tán tỉnh yêu đương để vay tiền.
Trong đó có hai phụ nữ ở huyện Nam Sách.
Khi đã có lòng tin của các bị hại, Thiều lấy nhiều lý do gian dối để vay mượn.
Và chiếm đoạt số tiền là khoảng 300 triệu đồng của hai người phụ nữ này.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nam Sách đã phát hiện và bắt giữ được Trần Minh Thiều.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáu đối tượng trú tại thành phố Vinh và huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Cùng thực hiện vụ chém thuê để lấy tiền và khiến cho nạn nhân là một người đàn ông.
Mang quốc tịch Mỹ bị.
Thương tích nặng ở chân.
Chỉ trong một thời gian ngắn sau khi gây án, các đối tượng đã bị công an tp Vinh.
Tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi cối gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày 10 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh nhận thông tin.
Một người đàn ông quốc tịch Mỹ gốc Việt Nam đang đi dạo cùng bạn gái.
Thì bị một nhóm đối tượng đi trên hai xe máy ép sát dùng mã tấu chém thương tích nặng ở chân trái.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ 6 đối tượng liên quan.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thị Vân là người thuê các đối tượng còn lại với giá 30 triệu đồng để chém nạn nhân.
Nguyên nhân vụ việc là do một người phụ nữ người Việt Nam đang sống tại Mỹ thuê nhóm đối tượng trên.
Để chém người đàn ông vì ông này không chịu trả tiền công trong chuyện mai mối tình cảm.
Thưa quý vị và các bạn, trước vấn nạn thực phẩm bẩn bủa vây mâm cơm của các gia đình.
Người tiêu dùng sẵn sàng trả một cái giá cao hơn để được sử dụng thực phẩm sạch.
Với nguồn gốc xuất xứ.
Rõ ràng. Chính vì vậy, sự việc những sản phẩm không đảm bảo chất lượng được phù phép rồi dán nhãn tiêu chuẩn VietGAP.
Khiến người tiêu dùng hết sức bức xúc.
Và càng đáng nói hơn là khi những sản phẩm này được bày bán tại một số hệ thống phân phối thực phẩm.
Được xem là có uy tín của cả nước như chuỗi thực phẩm Ba Sạch Food, chuỗi cửa hàng Winmark.
Tiki Ngon hay Bách Hóa Xanh. Và lỗ hổng nào đã để thực phẩm bẩn dễ dàng xâm nhập vào như thế này?
Thì đó sẽ là nội dung sẽ có trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chiều 21 tháng 9, chuỗi Bách Hóa Xanh đã lên tiếng xin lỗi khách hàng.
Đồng thời nhận trách nhiệm sẽ làm chặt chẽ hơn nữa trong việc kiểm soát tốt nguồn gốc và chất lượng hàng hóa.
Trước đó, Bách Hóa Xanh đã thu hồi và ngưng bán toàn bộ hàng hóa của nhà cung cấp Đông A.
Đơn vị cung cấp rau củ cho Bách Hóa Xanh với bao bì là rau củ Việt Nam.
nhưng thực chất lại có xuất xứ từ Trung Quốc.
Tương tự, chuỗi siêu thị thực phẩm Ba Sạch cũng đã lên tiếng xin lỗi.
và đã nhanh chóng giúp khách hàng bán
Nhanh chóng rút hàng khỏi quầy kệ, ngừng nhập hàng của hai nhà cung cấp.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn nông sản sạch Hugo Farm.
Và công ty cổ phần đầu tư và sản xuất nông sản Trình Nhi, Trình Nhi Foods, TN Foods.
Đây là hai đơn vị hiện đang bị nghi ngờ vì có hành vi phủ phép rau từ chợ đầu mối.
Thành rau sạch Đà Lạt chuẩn VietGAP.
Trước đó, đại diện của Winmart và Tiki Ngon đều đã có quyết định ngừng hợp tác.
Với nhà cung cấp rau củ quả Trình Nhi và cho biết sẽ kiểm tra toàn bộ nguồn hàng.
Vâng ạ, thật dễ hiểu cho sự bất bình, bức xúc của người tiêu dùng xung quanh vụ việc này.
Dù các cơ quan chức năng thì vẫn đang thực hiện các bước điều tra để làm rõ có hay không.
Việc các nhà phân phối biến rau sạch rởm thành rau sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Thế nhưng với những vụ việc đã từng xảy ra như là hành vi đánh cháo hay là trộn lẫn các sản phẩm VietGAP.
Vào các siêu thị, trung tâm thương mại trước đó thì người dân hoàn toàn có căn cứ để nghi ngờ.
Vâng, hành vi kinh doanh gian lận đã khiến cho niềm tin của người tiêu dùng.
Một lần nữa lung lay.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra và chúng ta cần phải giải quyết như thế nào?
Khách mời trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, ông Nguyễn Văn Cường.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Ứng dụng Nông nghiệp Hữu cơ sẽ có những phân tích cụ thể hơn.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Việc mà chúng ta đặt ra những cái tiêu chuẩn liên quan đến đảm bảo an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Là điều cần thiết.
Tuy nhiên thì là trước đây chúng ta cũng đã từng thấy là đã có từng là rau hay là thịt lợn.
Đội lốt hoặc là mượn danh những cái tiêu chuẩn là để đưa vào các trung tâm thương mại hay là các siêu thị.
vậy thì theo ông nguyên nhân nào chúng ta dẫn đến cái tình trạng này vẫn đang còn tồn tại như vậy
Tôi vẫn nói rằng là bất cứ một cái hoạt động nào trong sản xuất đều có những động cơ.
Người ta sẽ vì động cơ là đáp ứng khách hàng.
Bây giờ tôi mới chỉ canh tác được khoảng chừng một hai sào rau và không đủ cho.
Nhưng mà sức mua của bà con là quá lớn chẳng hạn.
Thì tôi phải nghĩ cách thế nào để tôi đáp ứng được.
Đấy cũng là một động cơ có thể không phải là động cơ vì tiền.
Nhưng có rất nhiều các cái động cơ kiểu kiểu như thế để khiến cho người cung cấp họ sẽ có những cái hành động.
Để đưa một cái rau mà không phải canh tác ở cái khu vực được chứng nhận.
Rồi dán một cái nhãn đã được chứng nhận.
Đấy là một trong những động cơ.
Cái người mà cầm được cái quyền trượng là nhà phân phối.
Anh phải chặn đứng những cái động cơ đó.
Thì anh mới làm được.
Chứ còn nếu mà anh không làm được thì uy tín của anh sẽ bị ảnh hưởng thôi.
Chúng ta dựa vào những cái tiêu chuẩn VietGAP được dán nhãn trên mỗi sản phẩm như rau hay là thịt lợn.
Thì đó là một cái cơ sở để người dân mà lựa chọn một cái thực phẩm an toàn.
Tuy nhiên thì trong bối cảnh hiện nay khi mà việc mà mượn danh hay đội lốt đang có sự trà trộn như vậy.
Thì theo ông ở đây nó đặt ra những cái cơ chế mà chúng ta như ông vừa nói đó là.
Mà chúng ta phải đẩy mạnh hơn cái công tác kiểm tra giám sát.
Thì nó đòi hỏi những cái năng lực như thế nào, cụ thể ra sao ạ?
Cái quan trọng nhất vẫn phải là giám sát và truy xuất nguồn gốc.
Thì tôi cũng có mấy cái chia sẻ cũng lại nhấn mạnh lại.
Đây là cái giai đoạn rất cần đối với những người nhà phân phối.
Những nhà phân phối hãy thể hiện cái trách nhiệm của mình đối với uy tín thương hiệu của mình.
Trước khi nhà nước làm cần có những cái chính sách hợp lý hơn.
Thực ra giám sát của chúng ta.
Chúng ta chưa tận dụng một cái đó là cái đơn vị độc lập giám sát.
Tôi nói nếu như là một cái tổ chức thương mại kiểu nhà siêu thị chẳng hạn thì không thể đủ năng lực để giám sát được rau đấy trồng như nào.
Bởi vì họ có chuyên môn đâu.
Thì nếu như vậy thì hãy có một cái đơn vị đi, hãy ký hợp đồng với họ và họ chịu trách nhiệm giống như là một cái công trình ấy, nó có cái phần gọi là giám sát thi công.
Nếu như ký với cái đơn vị đó và họ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nếu như mà cơ quan quản lý mà kiểm tra có vấn đề gì, đơn vị giám sát thì phải chịu.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi là liệu rằng còn bao nhiêu nhà phân phối có những cái hành động như vậy và liệu rằng chúng ta sẽ kiểm soát như thế nào trong thời gian tới?
Vậy thì ông chia sẻ như thế nào với những cái biện pháp mà chúng ta cần phải thực hiện ngay trong thời điểm này ạ?
Đánh mạnh vào nhà phân phối và nhà phân phối sẽ phải nghĩ được cái cách mà mình kiểm soát.
Bởi vì nhà phân phối là người cầm quyền trượng trong cái thị trường nông nghiệp.
Chứ còn nếu mà họ mà cứ tiếp tục như thế này thì câu chuyện nó sẽ vẫn cứ xảy.
Ra dài dài.
Chứ không thể.
Chúng ta có thể xử lý những đơn vị kia vì lý do này, về vi phạm cái này cái khác.
Nhưng câu chuyện vẫn chỉ là bắt cóc bỏ đĩa thôi.
Còn cái câu chuyện mà muốn xử lý hết gian dối phải xử lý được động cơ.
Và phải nhằm được vào đâu là điểm yếu, đâu là cái điểm quan trọng nhất, cốt lõi nhất có thể làm thay đổi được tình hình.
một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình của quân nhân dân
Trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.